Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những vết thương do bom đạn, do chất độc da cam mà kẻ thù đã trút xuống đất nước ta.
Không chỉ đã và đang hủy hoại môi trường sống mà nó còn ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe và con người Việt Nam.
Biết bao gia đình các chiến sĩ đã cống hiến tuổi xanh cho đất nước, giờ hòa bình lại phải nuốt lệ để chăm sóc cho những người con bị dị tật.
Biết bao những em nhỏ không được đến trường như các bạn đồng lứa khác mà phải nằm liệt hay ngồi trên xe lăn.
Bởi mang trong mình những dị tật mà chất độc da cam để lại.
Vâng, và nhằm chung tay xoa dịu những nỗi đau, những thiệt thòi đó.
Thời gian qua các hội, đoàn thể, các nhà hảo tâm đã có nhiều hoạt động, chương trình ý nghĩa để chia sẻ với những nạn nhân chất độc da cam.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lào Cai.
Trong những ngày tháng 8, hơn 100 suất quà đã được Hội nạn nhân chất độc da cam tỉnh Lào Cai trao tận tay các hội viên trên địa bàn.
Một sự hỗ trợ tuy nhỏ về vật chất nhưng lại là sự quan tâm vô cùng ý nghĩa về mặt tinh thần.
Là sự sẻ chia để xoa dịu nỗi đau của những nạn nhân da cam, giúp họ hòa nhập cộng đồng và vươn lên trong cuộc sống.
Nước mình đang gặp phải cái dịch Covid mà Đảng và Nhà nước cũng như là chính quyền địa phương còn gặp mặt và còn trao quà tặng cho chúng tôi như thế này, đây là một niềm động viên rất là to lớn đối với những người bị nhiễm chất độc da cam. Chúng tôi hứa sẽ cố gắng phấn đấu giữ gìn sức khỏe và làm tốt hơn nữa cái công việc của địa phương cũng như là làm gương cho con cháu.
Tỉnh Lào Cai hiện có hơn 1.700 người bị nhiễm chất độc hóa học và vài trăm trường hợp con cái họ bị di chứng.
Cùng với việc thực hiện nhiều chế độ chính sách dành cho các nạn nhân.
Những năm qua, tỉnh Lào Cai cũng chủ động tạo điều kiện chăm lo và huy động các nguồn lực giúp đỡ các nạn nhân và gia đình họ.
Làm vơi bớt phần nào nỗi đau da cam.
Chăm sóc giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam dioxin chính là nhiệm vụ trọng trách của tổ chức hội chúng tôi.
Trong thời gian vừa qua, chúng tôi đã thường xuyên quan tâm, động viên tinh thần và động viên vật chất đối với các nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Đặc biệt những đối tượng, những hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn.
Từ những sự quan tâm, chia sẻ đã giúp những người lính năm xưa vượt lên trên nỗi đau thể xác.
Để tiếp tục cống hiến cho quê hương đất nước, không ít người đã vươn lên thoát khỏi đói nghèo, trở thành những tấm gương sáng về phát triển kinh tế tại địa phương.